Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can liên quan đến sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D Quảng Nam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D thuộc Công ty Cổ phần Đăng kiểm Quảng Nam.
Đóng tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác điều tra thì phát hiện trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D có nhiều sai phạm trong hoạt động đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể thì các phương tiện khi đến đăng kiểm có các lỗi sai phạm như là gắn thêm tời, thay cầu xe, thay đổi thiết kế thùng, khối lượng bản thân xe nặng hơn thiết kế ban đầu.
Thì chủ phương tiện phải chi từ 1 đến 2 triệu đồng một lượt kiểm định tùy vào lỗi vi phạm cho các kiểm định viên để bỏ qua lỗi vi phạm.
Ký duyệt phương tiện đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can để điều tra về hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D Quảng Nam. Trong đó thì áp dụng biện pháp tạm giam đối với 6 bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can còn lại trong vụ án.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch thanh tra, kiểm tra công tác đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Việc thanh kiểm tra nhằm phát hiện bất cập trong đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe nếu có, từ đó sửa đổi, bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền biện pháp khắc phục.
Hoàn thiện thể chế để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, nâng cao chất lượng và phòng ngừa tiêu cực trong đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Việc thanh kiểm tra cũng nhằm đánh giá việc chấp hành quy định pháp luật của các chủ thể trong công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Cục Đường bộ Việt Nam, các sở giao thông vận tải sẽ tổ chức thanh tra kiểm tra đối với các cơ sở đào tạo lái xe, trung tâm sát hạch lái xe thuộc quyền quản lý.
Việc thanh kiểm tra phải xong trước ngày 15 tháng 4 năm 2023. 3.453.
Sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc được thu giữ trong thời gian qua đã bị phòng cảnh sát.
Kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành tiêu hủy.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gồm rượu, thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu, phụ kiện, linh kiện xe mô tô, áo len các loại, thảm lót sàn nhà, điện thoại di động, bánh kẹo, thực phẩm các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là tang vật trong 14 vụ buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Bốn chủ cơ sở kinh doanh vi phạm đã bị phạt hành chính trong thời gian qua với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một ghe gỗ đang bơm hút cát trái phép lên một ghe vận chuyển vỏ sắt trên sông Đồng Nai.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã nhấn chìm ghe, nhảy xuống sông tẩu thoát. Kiểm tra ghe vỏ sắt vận chuyển cát do ông Nguyễn Tấn Nghĩa điều khiển, tổ công tác phát hiện trên khoang ghe có chứa 25 mét khối cát.
Ông Nghĩa thừa nhận hành vi mua cát của các đối tượng bơm hút cát trái phép. Lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt ghe hút cát bị nhấn chìm và tạm giữ phương tiện vận chuyển cát.
Thưa quý vị, để đảm bảo quyền lợi của hành khách khi tham gia giao thông bằng đường hàng không, nhà chức trách hàng không khuyến cáo hành khách nên mua vé máy bay qua phòng vé hoặc các đại lý chính thức của hãng.
Cục Hàng không lưu ý cần cẩn trọng khi mua vé qua các kênh trung gian không có địa chỉ nguồn gốc rõ ràng. Đặc biệt, hành khách cần phải lưu ý mức giá vé máy bay không được cao hơn mức giá vé quy định.
Đồng thời, hành khách có thể truy cập vào các trang thông tin điện tử.
Hoặc gọi đến tổng đài hỗ trợ hành khách của các hãng hàng không để tìm hiểu các thông tin liên quan đến giá vé máy bay khi có nhu cầu sử dụng dịch vụ vận tải hàng không.
Trong quá trình mua vé qua các kênh phân phối, nếu thấy giá vé cao hơn quy định, hành khách có thể phản ánh đến đường dây nóng hotline 0916 562 119 của Cục Hàng không Việt Nam để Cục có cơ sở xử lý theo quy định đối với các vi phạm nếu có.
Từ ngày 6 tháng 2, đường sắt áp dụng nhiều chương.

Trước 20 đến 39 ngày được giảm 20% và mua vé trước từ 40 ngày trở lên được giảm 30%.
Tuy nhiên, chính sách giảm giá này không áp dụng với các loại chỗ giường nằm, khoang 4 giường, 2 giường tàu se 1.
Đối với hành khách tập thể, các mức giá giảm vé sẽ được áp dụng theo số lượng khách trong đoàn và thời gian mua vé trước ngày đi tàu trên nguyên tắc càng mua sớm, đoàn càng đông càng được giảm giá vé.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ góp ý về dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung Nghị định 95/2021 và Nghị định 83/2014 về kinh doanh xăng dầu do Bộ Công Thương soạn thảo.
Theo đó thì đơn vị này đề xuất doanh nghiệp tự được tự định quyết giá xăng dầu.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam gọi tắt là VCCI.
Vcci cho rằng tình trạng đứt gãy chuỗi cung ứng xăng dầu lan rộng trên cả nước trong thời gian qua xuất phát chủ yếu từ phương thức quản lý giá của nhà nước đặt trong bối cảnh biến động thế giới.
Đơn vị này lo ngại về tính hợp lý và khả thi của phương án.
Nhà nước tiếp tục định giá xăng dầu và đề nghị cân nhắc lựa chọn phương án nhà nước không định giá xăng dầu mà sẽ do cung cầu của thị trường quyết định.
Nếu thị trường có mức độ cạnh tranh cao thì giá bán sẽ rất sát với chi phí. Ngược lại, nếu thị trường có ít mà nhà cung cấp hoặc các nhà cung cấp bắt tay với nhau để nâng giá thì giá bán sẽ cao hơn chi phí.
Để khắc phục được tình trạng này, cần phải thúc đẩy tính cạnh tranh của thị trường bằng nhiều biện pháp như cho phép mở các cây xăng gần nhau, cho phép các cây xăng nhập hàng từ nhiều nguồn, hạ rào cản gia nhập thị trường xăng dầu và điều tra hành vi thỏa thuận hạn chế cạnh tranh khi có dấu hiệu.
Thưa quý vị, trước thông tin Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA đăng hình ảnh sản phẩm kem Dược Bảo có ghi thông tin www.diepbao.com, địa chỉ tại tổ 25, khu phố 2, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị thu hồi do phát hiện có chứa hàm lượng chì cao. Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có thông tin phản hồi.
Cục Quản lý Dược đã rà soát cơ sở dữ liệu.
Và công bố không có thông tin về sản phẩm kem Diệp Bảo trẻ em được cấp số tiếp nhận phiếu công bố sản phẩm mỹ phẩm nhập khẩu.
Qua các thông tin thể hiện trên sàn giao dịch điện tử Shopee liên quan đến sản phẩm thì cho thấy sản phẩm được sản xuất tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Healing Pro, địa chỉ tại số 7, đường số 3, cư xá Bình Thới, phường 8, quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng cũng như việc sản xuất, kinh doanh mỹ phẩm tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Cục Quản lý Dược có công văn chỉ đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Y tế tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về hoạt động công bố sản phẩm mỹ phẩm, sản xuất, kinh doanh sản phẩm kem Diệp Bảo tại các địa chỉ nêu và xử lý nghiêm các vi phạm nếu có và gửi báo cáo về Cục Quản lý Dược trước ngày 10 tháng 2 năm 2023.
Trước tình trạng thời gian gần đây, thương lái nước ngoài tăng thu mua quả cau non của Việt Nam.
Khiến cho loại quả này có giá lên đến 26.000 đồng một kg và thậm chí là cao hơn nếu khan hiếm.
Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo người dân không trồng cau ồ ạt.
Theo Cục Trồng trọt, điều này rất có thể khiến cho người dân trồng cau một cách ồ ạt, dẫn đến nguy cơ khủng hoảng thừa.
Thương lái nước ngoài mua cau theo đường tiểu ngạch, việc tăng thu mua cau non có thể do nhu cầu tiêu thụ quả này tăng đột biến.
Nhưng rất có thể hiện tượng này chỉ mang tính đột biến.
Và nhất thời chứ không theo quy luật thị trường như các nông sản và xuất khẩu khác.
Trên thực tế thì đã có rất nhiều lần người nông dân điêu đứng vì trồng cây ồ ạt theo phong trào khi thấy thương lái nước ngoài tăng thu mua.
Vì vậy người dân cần hết sức tỉnh táo.
Chính quyền địa phương cần phải vào cuộc tuyên truyền, vận động người dân để họ hiểu rõ những tác động của việc trồng, phát triển ồ ạt, không theo quy hoạch.
Xã Giang Tao, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc đã nổi tiếng với nghề làm gốm truyền thống.
Hiện nay thì làng gốm vẫn luôn hấp dẫn du khách bởi những điều thú vị.
Buôn Dương Bắc, xã Giang Tao được xem là nơi duy nhất trên Tây Nguyên còn nghề làm gốm cổ của người Mơ Nông, là nghề từng rất hưng thịnh.
Đến nay trải qua nhiều đời, vẫn còn nhiều người Mơ Nông gìn giữ nét độc đáo của nghề truyền thống này.
để chế tác đồ gốm người mờ nông đã tạo ra một nơi đặc biệt
Cách cổ xưa, những nghệ nhân người Mơ Nông phải sử dụng loại đất sét được lấy ở nơi có nước sạch thì khi nung đất mới không bị nứt bể.
Đất sét được đánh nhuyễn, không pha trộn.
Đất mình lấy về rồi mình lấy nước mình phun, phun cho ướt nước đó thì mình giã cho mềm, rồi xong mềm thì tạo hình thì được.
Nếu còn đất như thế này cưng không tạo hình được.
Gốm cổ của người Mơ Nông không dùng bàn xoay mà được nặn bằng tay và di chuyển xung quanh vật để tạo dáng, rồi lấy que tre để tạo hoa văn.
Thân cây, cái chày, thanh tre, cọng đót, hòn sỏi, mảnh vải đều có thể dùng làm công cụ chế tác gốm.
Sau khi phơi khô, gốm được nung lộ thiên.
Khi lớp củi trên cùng gần cháy hết, người ta lấy ra và tạo màu cho sản phẩm bằng vỏ trấu và mùn.
Cưa. Vì nét độc đáo này mà sản phẩm gốm của buôn Dương Bắc khác biệt được nhiều người ưa chuộng.
Nếu mà làm bàn xoay sản phẩm cái nào cũng dùng cái nào.
Mà làm bằng tay thì ví dụ làm một cái nồi nấu cơm, nồi nào không dùng nồi nào.
Làm năn một con vòi, con vòi nào vẫn không dùng, con vòi nào mà nếu làm chén ăn cơm, chén nào.
Cũng không giống chén nào.
Mà đó là đặc sắc của người dân tộc ở đây.
Từ khi gốm công nghiệp phổ biến, nơi đây chỉ còn khoảng 4 hộ dân còn giữ nghề làm gốm cổ, đa số là phụ nữ.
Gần đây, nghề này cũng thu hút nhiều khách du lịch đến tham quan trải nghiệm.
Điểm mình ấn tượng ở đây nhất chắc là một cái sự gì đó gọi là gần gũi và giản dị ở nơi đây.
Mình cảm giác nó không có hề xa vời với mình.
Mà rất là cảm giác rất là thân thuộc.
Bởi vì mình kiểu như là đã đến Đắk Lắk được 3-4 lần rồi, nhưng mà có lần này là mình được tìm hiểu những cái văn hóa.
Thấy rất là thú vị và rất là lưu giữ nhiều kỷ niệm mà mình nghĩ sẽ quay lại Đắk Lắk thêm vài lần nữa và sau này nữa.
Những năm gần đây, du lịch phát triển, nghề gốm của người Mơ Nông, Dơ Lâm, Buôn Dơ Bắc nhận được rất nhiều sự quan tâm của du khách khi tới xã Giang Tao.
Bởi vậy, những sản phẩm gốm được các nghệ nhân làm nên.
Phải vừa đảm bảo chất lượng, vừa đa dạng mẫu mã.
Tuy nhiên, để nghề gốm truyền thống của người Mơ Nông, Dơ Lâm ở xã Giang Tao tiếp tục được duy trì.
Thì ngoài việc giữ lửa từ các nghệ nhân, các cơ quan chức năng cần có biện pháp thiết thực, hiệu quả.
Để thế hệ trẻ quan tâm hơn nữa với nghề nhằm gìn giữ, bảo tồn nét văn hóa độc đáo này.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.

tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía nam
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính đã nhận được đơn tố cáo các công dân liên quan tới việc giới thiệu tư vấn mua bảo hiểm.
Của nhân viên ngân hàng SCB, đại lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Các đơn thư cùng tố giác việc đại lý bảo hiểm có hành vi lừa đảo, giả mạo để ký hợp đồng bảo hiểm.
Và đề nghị cơ quan có thẩm quyền xác minh khởi tố hình sự để điều tra, đưa ra truy tố xét xử cá nhân tập thể lừa đảo.
Buộc ngân hàng SCB và Manulife giải quyết trả lại tiền cho người mua sản phẩm bảo hiểm.
Do đó, Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm đã chuyển đơn tới Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Buôn lậu Bộ Công an để được xem xét giải quyết điều tra theo đúng thẩm quyền.
Theo số liệu của Cục Hàng không vừa được công bố, trong năm 2022 thì Vietnam Airlines là hãng hàng không.
Có tỷ lệ chậm chuyến cao nhất với hơn 11.400 chuyến, tương đương hơn 12% trên tổng số chuyến khai thác.
Cụ thể, năm 2022, 6.
Hãng bay trong nước đã thực hiện 312.841 chuyến bay, trong đó số chuyến cất cánh đúng giờ chiếm tỷ lệ 89.
Vietnam Airlines là hãng thực hiện nhiều chuyến bay nhất với 115.987 chuyến.
Tiếp sau đó là Vietjet với 115.349 chuyến, Bamboo Airways với 51.959 chuyến.
Các hãng Pacific Airlines, Vasco, Viettravel Airlines lần lượt thực hiện 16.567.
8.084 và 4.895 chuyến bay. Tuy nhiên.
Vietnam Airlines cũng là hãng có tỷ lệ chậm chuyến cao nhất với gần 12,5%, tương ứng với 14.486 chuyến bay.
Tiếp đến là Vietjet với 13.310 chuyến bay bị chậm, tỷ lệ 11,5%, liền sau đó là Vasco 7,9%, Viettravel Airlines 7%, Bamboo Airways 4,8%.
Trong đó lý do chậm chuyến của các hãng phần lớn là tàu bay về muộn với tỷ lệ 67,6%.
Còn thanh tra Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Công ty cổ phần vật liệu xây dựng và trang trí nội thất Tp Hcm có trụ sở tại phường Cô Giang, quận 1 với số tiền là 85 triệu đồng.
Công ty cổ phần vật liệu xây dựng và trang trí nội thất tp hcm bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt tiền 85 triệu đồng.
Do công ty đã không công bố đối với thông tin phải công bố theo quy định pháp luật.
Cụ thể, công ty không công bố thông tin trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các tài liệu giải trình nguyên nhân lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp tại báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh của báo cáo tài chính quý 4 năm 2021.
Thay đổi từ 10% trở lên so với báo cáo tài chính quý 4 năm 2020, báo cáo tình hình quản trị công ty 6 tháng đầu năm 2021.
Đồng thời công bố thông tin không đúng thời hạn trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Nhiều tài liệu như báo cáo tài chính quý 2 năm 2021, báo cáo tình hình quản trị, báo cáo thường niên.
Cục Hàng hải Việt Nam vừa có ý kiến.
Liên quan đến đề xuất tiếp nhận tàu siêu trọng tải ra vào bến cảng container quốc tế.
Cảng Sài Gòn SSA theo chấp thuận của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo Cục Hàng hải Việt Nam, bến cảng Sài Gòn SSA được công bố hoạt động để tiếp nhận tàu có trọng tải đến 160.000 deadweight.
Tuy nhiên, cảng được Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận chủ trương cho phép nghiên cứu lập phương án tiếp nhận tàu có trọng tải đến 200.000 deadweight.
Trên cơ sở đó, chủ đầu tư đã phối hợp với đơn vị tư vấn, tổ chức đánh giá kiểm định kết cấu bến cảng và được Cục Quản lý Đầu tư xây dựng thẩm định và đánh giá khả năng tiếp nhận tàu trọng tải 199.273 deadweight.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép tổ chức thử nghiệm tiếp nhận tàu container trọng tải 199.273 deadweight ra vào bến cảng Sài Gòn SSA.
Ngoài ra, Cục Hàng hải Việt Nam cũng đã phê duyệt phương án bảo đảm an toàn hàng hải cho tàu container siêu trọng tải ra vào bến cảng này.
Chuyển sang một vấn đề đáng chú ý khác, Cơ quan Hậu cần Quốc gia Indonesia cho biết dự kiến trong tháng 2 năm nay sẽ có khoảng 15.000 tấn gạo Việt Nam được nhập khẩu vào quốc gia này.
Đây là những tín hiệu lạc quan cho ngành gạo của Việt Nam trong giai đoạn đầu năm, khi giá gạo xuất khẩu đã tăng mạnh lên mức cao nhất trong vòng 2 năm qua.
Nhiều doanh nghiệp đã nhận được hàng loạt đơn hàng lớn và kỳ vọng ngành gạo sẽ tiếp tục tỏa sáng trong năm 2022.
Gần 30.000 tấn là sản lượng gạo mà.
Doanh nghiệp này phải giao cho các đối tác ở Đông Nam Á ngay trong những tháng đầu năm 2023, trong đó Hàn Quốc mua 20.000 tấn, 4.000 tấn đi Singapore và 2.000 tấn đi Malaysia.
Hiện nhiều nước đang tăng cường nhập khẩu gạo từ Việt Nam, trong đó có những thị trường yêu cầu rất khắt khe về chất lượng như Nhật Bản, EU, Mỹ.
Xuất khẩu gạo của Việt Nam năm nay tương đối tốt với cái tình hình khan hiếm lương thực của thế giới như hiện nay, trong đó có lúa gạo, thì tôi nghĩ là cái gạo xuất khẩu của Việt Nam từ đây đến cuối năm là sẽ tốt.
Bởi vì là dự báo của Bộ Công Thương cũng như là của.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam của chúng tôi cũng đã tính toán về cái giá cả thì tương đối ổn định.
Chúng tôi cũng rất là lạc quan, tập trung vào thu mua, đảm bảo chất lượng và lưu trữ để làm sao đảm bảo nguồn cung để chúng ta có thể duy trì cái năng lực cung ứng.
Hiện gạo thơm ST24, ST25 xuất khẩu có giá trên 1.000 usd một tấn, gấp hơn hai lần giá xuất khẩu gạo trắng thông thường.
Theo dự báo của Hiệp hội Lương thực Việt Nam, xuất khẩu gạo sẽ tiếp tục thuận lợi trong năm 2023 bởi giá gạo trong ngắn hạn vẫn duy trì ở mức cao.
Do những bất ổn về kinh tế, chính trị toàn cầu khiến nhu cầu dự trữ lương thực tăng lên.
Riêng Philippines, thị trường lớn nhất của Việt Nam, sẽ tiếp tục nhập khẩu để bù đắp cho thiếu hụt sản xuất.
Chúng tôi cũng nghĩ rằng là các doanh nghiệp cần phải thay đổi cái tư duy bằng cách là mở rộng thị trường.
Thứ hai là cùng với cái việc chúng ta tổ chức tham gia các hội chợ, rồi tổ chức phối hợp với Bộ Nông nghiệp, rồi Bộ Công Thương, chúng ta tổ chức xúc tiến thương mại.
Không chỉ đạt được sự hấp dẫn về giá mà nhiều doanh nghiệp đã có được những đơn hàng.
Đến quý 3 năm 2023. Điển hình như tập đoàn Lộc Trời là đơn vị được chọn xuất khẩu đơn hàng gạo đầu tiên sang thị trường EU.
Sau đơn hàng này, các đối tác tiếp tục đặt hàng cho những lô gạo tiếp theo lên đến 400.000 tấn cho thị trường EU vào năm 2025.
Về nâng cao giá trị thì chúng ta tập trung vào những thị trường khó tính là chính.
Bởi vì thị trường đó chúng ta sẽ bán được giá cao hơn thị trường bình thường.
Thị trường bình thường thì cạnh tranh rất là khốc liệt.
Thị trường khó tính hiện nay thì có thể nói là thị trường châu Âu.
Thị trường Mỹ, thị trường Nhật Bản.
Việc xuất khẩu gạo chất lượng cao sang thị trường châu Âu hay Nhật Bản là minh chứng gạo Việt Nam đã hướng vào vấn đề chất lượng.
Hướng về yêu cầu của từng loại thị trường khác nhau.
Và tiến tới sẽ bỏ tư duy buôn chuyến, chuyển hướng đi đường dài, chuyển dần từ sản xuất gạo chất lượng thấp sang sản xuất gạo chất lượng cao.
Với những bộ giống lúa thơm ngon, đây tiếp tục là hướng đi của ngành gạo trong thời gian tới.
Cái giống lúa là 85% giống lúa mới, 89% là gạo chất lượng cao.
Với một cái bình quân ở thị trường quốc tế năm nay thì chúng ta thấy rằng là cái việc xúc tiến thương mại.
Và việc đẩy mạnh những cái sản phẩm lúa gạo của chúng ta chất lượng cao, quảng bá sản phẩm là cái nhiệm vụ chúng ta phải làm.
Vì so với Thái Lan chúng ta không thua kém bao nhiêu.
Để cho duy trì và bền vững thì cái thứ nhất là chúng ta phải chuyển đổi những cái loại gạo mà hiện nay trên thế giới người ta cần.
Cái loại thứ hai nữa là hiện nay là người ta thường thường là về cái tiêu chuẩn.
Là phân hữu cơ. Thì như vậy chúng ta phải chuyển đổi từ cái vô cơ qua hữu cơ để nó bền vững.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải có quy hoạch vùng, và cái quy hoạch vùng này là chúng ta phải hỗ trợ về kỹ thuật.
Hỗ trợ về con giống, làm bằng cách nào nông dân để tiếp cận được cái công nghệ tiên tiến hiện nay để chúng ta có.
Có như vậy thì rõ ràng một điều là chúng ta sẽ bền vững.
Năm 2022, sản lượng gạo xuất khẩu đạt 7,2 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu đạt gần 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Mức cao nhất trong 10 năm trở lại đây, không chỉ tăng cả sản lượng và giá trị.
Gạo Việt Nam đang đứng trước dư địa xuất khẩu lớn.
Điều quan trọng là các doanh nghiệp đẩy mạnh liên kết để nâng tầm hạt gạo Việt Nam.
Nhiều ngân hàng Việt Nam chuyển đổi số ở top đầu ghi nhận hơn 90% giao dịch của khách hàng được thực hiện qua kênh số.
Với tỷ lệ chi phí trên thu nhập, tỷ lệ CIR ở mức tối ưu từ 30 đến 40.
Với những bước đệm trên, nhiều ngân hàng kỳ vọng sẽ bùng nổ dịch vụ số và hình thành hệ sinh thái ngân hàng điện tử.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Những ghi nhận sau đây cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Các số liệu mới nhất được ghi nhận trên hệ thống ngân hàng nhà nước cho thấy.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2022, hoạt động thanh toán không tiền mặt đã tăng 85,6% về số lượng và 31,39% về giá trị.
Trong đó, giao dịch qua kênh Internet tăng 89,36% về số lượng và 40,55% về giá trị.
Qua kênh điện thoại di động cũng tăng 116,1% về số lượng.
Giao dịch qua phương thức QR code tăng 182,5%.
Giao dịch qua POS tăng 53.
Việc đẩy mạnh đầu tư cho công nghệ đã giúp các ngân hàng nâng cao trải nghiệm khách hàng.
Từ đó ghi nhận lượng khách hàng tăng nhanh, đồng nghĩa với tăng hiệu quả kinh doanh.
2023, chúng tôi sẽ phát triển ngân hàng số VBank Neo trở thành một ngân hàng số toàn năng, đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách hàng.
Tăng cường cái trải nghiệm của khách hàng để đảm bảo cái trải nghiệm của khách hàng ngày càng tốt.
Và cá nhân hóa cho khách hàng tốt hơn.
Giai đoạn trước đây liên tục có những tính năng cải tiến và tăng tính bảo mật cho tài khoản của khách hàng.
Và bảo vệ khách hàng trong những cái giao dịch số.
Theo một nghiên cứu trên Unleashed, 53% khách hàng mong đợi các ưu đãi của họ được cá nhân hóa.
Và 62% mong đợi của các công ty đoán trước được nhu cầu của họ.
Đây là tín hiệu với các ngân hàng và tổ chức tài chính muốn nâng cao trải nghiệm người dùng.
Do đó, thay vì cung cấp các sản phẩm dịch vụ như tiết kiệm, cho vay, đầu tư một cách riêng lẻ.
Các ngân hàng đang hướng tới đồng bộ dữ liệu hành vi tiêu dùng của khách hàng trên đa kênh.
Để cải tiến và tùy chỉnh sản phẩm dịch vụ theo hướng cá nhân hóa.
Chúng tôi tập trung vào hai điểm quan trọng.
Thứ nhất là trải nghiệm người dùng.
Chúng tôi muốn người dùng có thể dùng ứng dụng ngân hàng số từ A tới Z, từ mở tài khoản.
Thực hiện tất cả giao dịch cũng như rút tiền mặt và thực hiện rất thuận tiện.
Và chúng tôi cũng đưa ra những tính năng rất sáng tạo.
Ví dụ như vừa rồi chúng tôi cho phép khách hàng có thể đặt tên thân thiện.
Của tài khoản của mình, chúng tôi gọi là alias.
Chiến lược cá nhân hóa cho phép ngân hàng xác định các phân khúc người dùng có sở thích.
Hoặc nhu cầu riêng biệt, sau đó tạo trải nghiệm cho họ.
Làm tốt điều này, ngân hàng sẽ tạo được sự cạnh tranh và khác biệt.
Đối với các ứng dụng ngân hàng thì tôi lựa chọn những ứng dụng của ngân hàng có tính năng tốt.
Nhiều chức năng về tài chính như là ưu đãi lãi suất, có những cái số tài khoản đẹp.
Cũng như là các chương.
Dành cho khách hàng cá nhân, một cái app ngân hàng màu sắc hiện đại.
Giao diện dễ sử dụng thì tôi nghĩ là khách hàng sẽ ưu tiên sử dụng nhiều hơn.
Cái thứ nhất là người ta dễ dùng, cái thứ hai là bảo mật thông tin.
Và cái thứ ba nữa là chuyển đổi số.
Và cái cách chuyển đổi số là thông dụng để những người rất là bình thường.
Họ không am hiểu về cái IT, họ không am hiểu về smartphone nhưng họ vẫn dùng được.
Thì có như vậy chúng ta phải từng bước.
Bước thứ nhất là chúng ta phải định hướng đến 2025 là.
Chúng ta thì giảm thiểu được rằng là xài tiền mặt.
Đến 2030 thì chúng ta có thể là hoàn toàn sử dụng bằng kỹ thuật số.
Chúng ta không dùng là tiền mặt nữa.
Thì có như vậy là chúng ta, cái thứ nhất là chúng ta kiểm soát được dòng tiền.
Chúng ta hiểu rằng được một điều là tất cả các nước trên thế giới.
Tại sao người ta hiểu được là dòng tiền nó đang chạy ở đâu và dòng tiền có như thế nào?
Thì như vậy là chúng ta có một cái vĩ mô để chúng ta điều hành về kinh tế vĩ mô.
Đến năm 2025 thì giao dịch trên thiết bị di động tại Việt Nam.
dự kiến tăng trưởng ba trăm linh trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Với sự tăng vọt của hình thức thanh toán di động.
Giữa bối cảnh khách hàng thuộc phân khúc ngân hàng bán lẻ.
Ngày càng am hiểu kỹ thuật số, dẫn tới nhu cầu đổi mới về giải pháp tài chính.
Đòi hỏi các ngân hàng phải tái cấu trúc cơ sở hạ tầng.
Nhằm cung cấp những dịch vụ giá trị gia tăng.
Và các giải pháp thay thế qua nhiều điểm chạm cho khách hàng.
Thông tin cập nhật về vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra tại xã Ảng Tờ.
Huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên vào 22 giờ đêm qua 6 tháng 2.
Khiến 4 người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo thông tin từ Ban An toàn giao thông tỉnh Điện Biên.
Thời điểm trên, tại km 30 + 700 quốc lộ 279.
Trên địa bàn xã Ẳng Tở, huyện Mường Ảng, Điện Biên.
Xe ô tô 37C 22889 do lái xe Phần Văn Nghệ điều khiển.
Đi theo hướng Tuần Giáo, thành phố Điện Biên Phủ.
Đã va chạm với xe mô tô không có biển kiểm soát đi theo hướng ngược lại.
Sau đó xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác.
Hậu quả vụ tai nạn làm ba người chết.
Đến sáng nay, có thêm một nạn nhân tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Như vậy, vụ tai nạn khiến 4 người tử vong, một người bị thương nặng.
Người khác bị thương nhẹ, ba xe mô tô và một xe ô tô hư hỏng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, công an tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phân công Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban tổ chức đoàn công tác đến hiện trường để phối hợp với lãnh đạo địa phương.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Liên quan đến vụ tai nạn, chiều nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khuất Việt Hùng đề nghị công an huyện Mường Ảng tập trung điều tra về vụ việc để sớm có kết luận.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tạm giữ hình sự đối tượng Kiều Văn Tâm vì hành vi không chấp hành.
Điều khiển xe với tốc độ cao, đâm trọng thương cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, ngày 6 tháng 2, tổ công tác phối hợp gồm 11 cán bộ chiến sĩ do Thiếu tá Quách Văn Trường.
Phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng.
Khi tiến hành kiểm tra kiểm soát xử lý.
Chuyên đề vi phạm nồng độ cồn tại km 39 + 900 đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E, thành phố Lào Cai.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy Airblade chở theo một người điều khiển với tốc độ cao.
Thiếu tá Quách Văn Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng người điều khiển không chấp hành hiệu lệnh dừng xe và đâm thẳng vào thiếu tá Trường.
Cú đâm mạnh khiến đồng chí Trường bị thương rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Sau đó tiếp tục chuyển đi bệnh viện Việt Đức điều trị.
Quá trình xác minh xác định người điều khiển phương tiện nêu trên là Kiều Văn Tâm, sinh năm 1994.
Trú tại tổ 15 phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, chở theo sau là Vũ Quang Vinh, cùng chú thành phố Lào Cai.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Kiều Văn Tâm là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Kiều Văn Tâm.
Đồng thời tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can liên quan đến sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201G Quảng Nam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G.
Thuộc công ty cổ phần đăng kiểm Quảng Nam đóng tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác điều tra phát hiện.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901G có nhiều sai phạm trong hoạt động đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, các phương tiện khi đến đăng kiểm có các lỗi sai phạm như gắn thêm tời, thay cầu xe, thay đổi thiết kế thùng, khối lượng bản thân xe nặng hơn thiết kế ban đầu.
Thì chủ phương tiện phải chi từ 1 đến 2 triệu đồng một lượt kiểm định, tùy vào lỗi vi phạm cho các kiểm định viên để bỏ qua lỗi vi phạm, ký duyệt phương tiện đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can để điều tra hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2901G Quảng Nam, trong đó áp dụng biện pháp tạm giam đối với 6 bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can còn lại trong vụ án.
Với hành vi đánh bạc, Nguyễn Văn Công sinh năm 1987, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan công an đã khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 đối tượng khác trú tỉnh Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Công đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với 7 đối tượng trên tại nhà Công ở xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Thu giữ hơn 5,2 triệu đồng tiền mặt, 9 điện thoại di động và 3 tờ phơi cá độ bóng đá. Bước đầu xác định tổng số tiền tham gia đánh bạc của các đối tượng đánh bạc là hơn 1 tỷ đồng.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm nay ghi nhận tình hình khởi sắc của nhiều điểm đến trên cả nước.
Sự sôi động này chính là động lực để ngành du lịch nội địa đón một năm mới khởi sắc, chuyển mình mạnh mẽ hơn sau đại dịch Covid.
Du xuân đón Tết bằng những chuyến du lịch giờ đây đã trở thành xu hướng của nhiều gia đình, đặc biệt là những người trẻ tuổi.
Chỉ tính riêng tại lễ hội Tây Yên Tử Bắc Giang đã thu hút khoảng 50.000 du khách đến với điểm du lịch này ngay trong ngày đầu khai hội xuân năm nay.
Sau dịch Covid thì em thấy mọi người đi lễ chùa rất là đông, nhộn nhịp.
Nhộn nhịp và.
Em đến để cầu bình an cho năm mới.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, trong 7 ngày Tết Quý Mão, từ 29 tháng Chạp đến ngày mùng 5 Tết, toàn quốc phục vụ khoảng 9 triệu lượt khách nội địa, tăng khoảng 47,5% so với cùng kỳ.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam dịp Tết Nguyên đán cũng tăng mạnh so với dịp Tết Dương lịch 2023.
Các cơ sở lưu trú ghi nhận số lượng đặt phòng của khách quốc tế đạt 30-40% tổng lượng đặt phòng dịp Tết.
Các hoạt động truyền thông, quảng cáo, quảng bá của 2022 cũng đã bắt đầu ngấm vào thị trường để có thể là thu hút được du khách.
Và cái thứ ba nữa quan trọng hơn là hầu hết các cái thị trường du lịch trọng điểm của Việt Nam.
Đó là thị trường Đông Bắc Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, rồi thì thị trường Đài Loan và gần đây thị trường lớn nhất là thị trường Trung Quốc đã có tín hiệu mở cửa trở lại từ mùng 8 tháng 1.
Tức là chúng ta đã không bị hạn chế về những cái thị trường du khách rồi.
Và các cái chuyến bay thì cơ bản cũng đã mở lại toàn bộ.
Hiện nay chỉ còn những đường bay Trung Quốc thì cũng đã được thông báo là mở lại.
Như vậy là những cái điều kiện cần của chúng ta đã có rồi.
Để chuẩn bị cho một mùa du lịch Tết khởi sắc, nhiều địa phương điểm đến đã chủ động đầu tư công phu cho các hoạt động chương trình Tết Quý Mão.
Các chương trình lễ hội hấp dẫn đặc sắc là chất xúc tác quan trọng làm mới điểm đến, tạo sức bật cho các điểm đến, địa phương trong dịp đầu năm mới.
Chúng tôi chú trọng đến cái yếu tố là bảo đảm cái an ninh trật tự.
Trong đó thì gắn với.
Cái việc là xây dựng cái môi trường văn hóa và xây dựng cái hình ảnh con người Bắc Giang thân thiện, mến khách và hiếu khách khi có truyền thống văn hóa mà khi đón tiếp du khách đến với tỉnh Bắc Giang. Năm.
2023, ngành du lịch Việt Nam đạt mục tiêu đón 110 triệu lượt khách du lịch, trong đó khoảng 8 triệu lượt khách quốc tế, gấp đôi năm 2022.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 650.000 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu này, vẫn còn cả một chặng đường dài để nỗ lực phấn.
Đấu và khẳng định vị thế du lịch Việt trên thị trường quốc tế. Những tín hiệu lạc quan ngay từ đầu năm là động lực tích cực để ngành du lịch Việt Nam đạt được mục tiêu đặt ra.
Thưa quý vị, những ngày này thời tiết ở miền Bắc đang mưa nhiều, độ ẩm cao khiến cho virus vi khuẩn phát triển mạnh.
Nhiều bệnh đường hô hấp như viêm đau họng, viêm mũi dị ứng, hen suyễn có nguy cơ bùng phát ở trẻ em và người lớn.
Nhiều trường hợp do chủ quan đã dẫn đến viêm phế quản, viêm phổi.
Ghi nhận tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Khoa Nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Số lượng bệnh nhi đến khám và nhập viện điều trị tăng cao từ hơn một tuần trở lại đây.
Đa số trẻ mắc các triệu chứng liên quan đến đường hô hấp, sau đó tiến triển thành viêm phế quản.
Khi mà bé bị chảy mũi nhiều ấy, thì hút rửa mũi với cả cho ho thì cho uống siro ho nhưng mà chưa cho uống kháng sinh.
Khi mà thấy bé bắt đầu thở khó, nghe tiếng kêu lọc sọc.
Thì mẹ bắt đầu đưa vào bệnh viện khám.
Thời gian gần đây thì cái dịch bệnh mà dễ bùng phát nhất vẫn là dịch bệnh về virus của đường hô hấp.
Ví dụ như là RSV ở các bạn nhỏ, cúm A.
Và một số các bệnh lý khác nữa như là viêm phổi, viêm tiểu phế quản.
Phụ huynh cũng cần phải lưu ý các dấu hiệu nhận biết sớm ở các bệnh lý về đường hô hấp ở trẻ.
Ví dụ như là ho khò khè.
Hoặc là sốt thì nên đưa trẻ đến khám sớm để được chẩn đoán và điều trị cho bé.
Còn tại khoa bệnh nghề nghiệp, trung bình mỗi ngày từ 20 đến 30 bệnh nhân đến khám.
Với các triệu chứng của bệnh viêm đường hô hấp.
Trong đó ghi nhận các trường hợp mắc cúm A, cúm B và viêm phổi ở người cao tuổi.
Sau khoảng nửa ngày sốt thì cao không thấy thuyên giảm thì tôi vào trong bệnh viện khám.
Thì lúc đầu test covid thì âm tính.
Sau đấy thì các bác sĩ có cho chỉ định là khám cúm.
Thì phát hiện là cúm A.
Một Tết là bắt đầu có hiện tượng ho, ho với cả sổ mũi rồi.
Nhưng mà đến khoảng mùng 4 Tết thì nó hơi sốt nhẹ, khó thở, khò khè.
Bác đợi đến mùng 6 bệnh viện người ta mở cửa thì bác mới đi khám.
Khám xong thì là bác sĩ bảo vào nhập viện để điều trị viêm phổi.
Trong khi đó, tại các bệnh viện lớn như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai.
Số lượng người già và trẻ em nhập viện cũng gia tăng.
Theo các bác sĩ, khi có triệu chứng hô hấp như ho, sổ mũi, sốt, đau họng.
Người dân cần đi khám để chẩn đoán chính xác bệnh, không tự ý mua thuốc kháng sinh.
Thuốc hạ sốt điều trị, không dùng lại đơn thuốc cũ.
Hiện tại thì chúng tôi tiếp nhận thì đa phần chưa có bệnh nhân nào có tình trạng nguy kịch.
Nguy cấp đến tính mạng trong thời gian gần đây.
Nhưng cũng có những đối tượng mà nhạy cảm, ví dụ như phụ nữ có thai và người cao tuổi.
Thì họ đã bị nhiễm cúm trong thời gian gần đây và họ có chỉ định phải nhập viện để theo dõi.
Nồm ẩm tại miền Bắc sẽ còn kéo dài đến hết tháng.
Vậy nên để bảo vệ sức khỏe trước các bệnh lý về đường hô hấp.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo cần đảm bảo môi trường sạch sẽ.
Bằng cách vệ sinh nhà cửa, vệ sinh đồ chơi cho trẻ.
Đồng thời bổ sung chế độ dinh dưỡng hợp lý và cần tiêm chủng vaccine đầy đủ cho trẻ.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, chiều nay Công an tỉnh Bình Thuận đã tạm giữ đối tượng Cù Nguyễn Hải Phi, sinh năm 1900.
Ngụ tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó tại km 1723 quốc lộ 1A.
Thuộc xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
Tiến hành dừng để kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 86A10105.
Do tài xế Đinh Văn Đức, trú tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận điều khiển.
Trên xe chở theo Cù Nguyễn Hải Phi. Qua kiểm tra.
Công an phát hiện đối tượng cất giấu trong ba lô một túi ni lông.
Có chứa khoảng 1.000 viên thuốc lắc và một số tăng vật có liên quan. Ở trong đó cái gì?
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Cù Nguyễn Hải Phi về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ niêm phong vật chứng, đưa đối tượng cùng tăng vật về trụ sở công an để làm việc.
Bước đầu Cù Nguyễn Hải Phi khai nhận số thuốc lắc trên được một đối tượng.
Thuê vận chuyển từ tp hcm về Bình Thuận để tiêu thụ.
Khi đến địa bàn xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Cũng tại tỉnh Bình Thuận, Công an thành phố Phan Thiết vừa bắt giữ 39 người tham gia chơi cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu phố 5 phường Mũi Né.
Thời điểm kiểm tra, công an thành phố Phan Thiết đã tạm giữ 39 người, 33 xe máy, 9 con gà đá.
và hơn 140 triệu đồng cùng các dụng cụ dùng để phục vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Công an xác định trường gà này do bà Phan Thị Diệu, 51 tuổi, trú phường Mũi Né đứng ra tổ chức.
Trường gà này được cắt cử người cảnh giới, nơi tổ chức nằm trong một hẻm nhỏ.
Phía sau có khu vực đất trống với nhiều lối thoát nên các trinh sát phải sử dụng nhiều biện pháp theo dõi.
Nắm bắt quy luật hoạt động để triệt phá.
Ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ hai đối tượng Lý Hoàng Vũ.
Sinh năm 1997 và Mai Thanh Phong, sinh năm 1998, cùng trú tại phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Vũ và Phong không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, Phong điều khiển xe mô tô chở Vũ đi trên các tuyến đường của thành phố Dĩ An tìm người dân sơ hở để cướp giật.
Khi đến trước giáo xứ An Bình, phường Bình An, thành phố Dĩ An thì phát hiện anh Lê Văn Được đi xe mô tô chở theo vợ, mang theo một túi xách.
Nên đã ra tay cướp giật rồi tăng ga tẩu thoát.
Anh được đuổi theo và phối hợp người dân bắt giữ hai đối tượng Phong và Vũ giao cơ quan công an.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận cũng trong ngày này đã thực hiện hai vụ cướp giật điện thoại di động trên địa bàn thành phố Dĩ An.
Được biết đối tượng Vũ có một tiền án về tội cướp giật tài sản, đối tượng Phong có một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Bình Phước đã đấu tranh hiệu quả với hoạt động tín dụng đen.
Khởi tố bắt giữ hàng chục đối tượng.
Quá trình điều tra các vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã đưa ra ánh sáng nhiều ông trùm, bà trùm cho vay tín dụng đen.
Với lãi suất lên tới hàng trăm phần trăm, cá biệt là có trường hợp lãi suất lên đến 1.460% một năm.
Cuối tháng 10 năm 2022 thì cũng phát hiện được một cái thông tin liên quan tới cái hoạt động đòi nợ.
Ở tại cái địa bàn của thôn 3 của xã Bom Bo.
Thì đi sâu nghiên cứu rồi thu thập các thông tin tài liệu đây thì.
Xác định cái người mà bị đòi nợ đó là anh Nguyễn Tiến Giang, sinh năm 1992 tại thôn 3 Bom Bo.
Từ thông tin này, tại một quán cà phê ở thôn 3 xã Bom Bo, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp công an huyện Bù Đăng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Bích Đào, 42 tuổi.
Ngụ tại địa phương, khi đang nhận số tiền lãi 30 triệu đồng của anh Nguyễn Tiến Giang.
Cơ quan công an đã mở rộng điều tra và xác định được nhóm đối tượng tại xã Bom Bo tổ chức hoạt động tín dụng đen và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trong vụ án này, công an đã xác định được có người phải vay với lãi suất lên đến 1.460% một năm.
Khoản vay đầu tiên của em là 20 triệu, lãi suất là 1 triệu ngày 40.
Cách đầu trước 3 ngày là để lại là 2 triệu tư á, là lấy ra được có mười mấy triệu thôi. Thì cứ 3 ngày đóng lên một lần.
Với cách tính lãi theo ngày như vậy, tính ra anh Giang phải trả lãi suất tín dụng đen lên đến 1.460% một năm.
Lãi mẹ lại đẻ lãi con, vay hai lần, mỗi lần 20 triệu. Nhưng chỉ từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022.
Anh Giang đã trả cho Đào gần 500 triệu đồng và số tiền nợ vẫn còn 570 triệu đồng.
Buổi tối hôm sau là chị gọi em lên nhà, là chị bắt em ký giấy nợ để em không chịu được, em không chịu ký thì thằng Đạt là người yêu hay là cặp với chị Đào đó đánh em trong nhà của chị Đào, bắt em ký. Thì em sợ em mới ký, em ký một cái giấy 570.
Chỉ sau mấy tháng vay, anh Giang đã mất khả năng chi trả vì số tiền lãi hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Để đòi được tiền từ anh Giang, kẻ cho vay tín dụng đen đã dùng mọi cách tạo áp lực để ép con nợ phải trả tiền.
Phần anh Giang phải tìm mọi cách để trì hoãn trả nợ.
Cái hệ lụy mà của cái hoạt động tín dụng đen thì gây ra cái hậu quả rất là lớn.
Nó kéo theo những cái loại tội phạm như là.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Hay là xúc phạm danh dự nhân phẩm gây bức xúc dư luận trong quần chúng nhân dân.
Ngoài vụ án này, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Công an huyện Đồng Phú triệt phá nhiều tổ chức tín dụng đen cho vay lãi nặng từ 109% đến 306% một năm.
Mối nguy hiểm của tín dụng đen với đời sống xã hội là rất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên trên thực tế, có không ít người dù bị dính vào bẫy tín dụng đen nhưng vẫn không dám báo đến cơ quan công an.
Điều này lý giải tại sao tín dụng đen vẫn còn đất sống và đang mở rộng về vùng nông thôn.
Đây là một trong những nguyên nhân đã gây khó khăn cho lực lượng công an trong phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Từ thực tế trên, trước hết cần phải có sự lên tiếng tố cáo của nạn nhân.
Chủ động hợp tác để bảo vệ chính mình và góp phần cùng lực lượng công an đấu tranh hiệu quả với tội phạm tín dụng đen.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ về việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm đối với các tổ chức cá nhân là đối tượng thanh tra cơ quan quản lý cấp trên trực tiếp.
Của đối tượng thanh tra và các cơ quan, tổ chức, đơn vị có liên quan. Ủy ban.
Nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Y tế thành phố thanh tra kiểm tra việc quyết toán nguồn ngân sách nhà nước sử dụng để mua sắm.
Việc giao nhận và quản lý sử dụng trang thiết bị vật tư kit xét nghiệm, sinh phẩm và thuốc chữa bệnh phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Kiểm tra rà soát các gói thầu mua sắm trang thiết bị, sinh phẩm và thuốc phòng chống dịch để tham mưu Ủy ban nhân dân tp Hcm hình thức xử lý đối với các tập thể cá nhân có liên quan tại kết luận của thanh tra chính phủ.
Qua đó đề nghị các đơn vị có liên quan chấn chỉnh các tồn tại khuyết điểm trong việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, thuốc phòng chống dịch đã nêu tại kết luận thanh tra ngày 30 tháng 11 năm 2022 của Thanh tra Chính phủ.
Sau đó báo cáo kết quả thực hiện cho Ủy ban Nhân dân tp hcm trong quý 2 năm 2024.
Số chuyến bay và lượng khách đi đến trong cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 tăng cao hơn so với các năm trước, nhưng năm nay cả trong và ngoài khu vực sân bay quốc tế Tân
Nhất, không để xảy ra mất an ninh, ùn tắc, kẹt xe nghiêm trọng.
Tính từ ngày 7 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, từ 16 tháng Chạp đến hết ngày rằm tháng Giêng, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã phục vụ 25.012 chuyến bay đi, đến trong nước và quốc tế, tương đương hơn 3,7 triệu lượt khách.
Trong đó, khách nội địa là hơn 2,5 triệu lượt và hơn 1 triệu lượt khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm 2022 tăng 26.5% số chuyến bay và tăng hơn 61% lượng khách.
So với cùng kỳ cao điểm trước dịch Covid-19, tổng số chuyến bay tăng 4.7% với 19.7% lượt khách tăng.
Dù lượng khách và chuyến bay đều tăng cao so với trước đây, nhưng không ghi nhận xảy ra mất an ninh trật tự, ùn tắc, kẹt xe nghiêm trọng nào cả trong và ngoài khu vực sân bay.
Kết quả này có được là do Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố và Cảng vụ Hàng không Tân Sơn Nhất đã có kế hoạch chủ động phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Riêng sân bay còn đưa vào sử dụng bãi xe taxi đệm để tăng cường phương tiện và công nghệ thông tin mã QR vào phục vụ khách.
Nhằm giải quyết tình trạng xuống cấp, ùn tắc và thường xuyên ngập nước gây ảnh hưởng cuộc sống của người dân, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp vừa có kiến nghị gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về việc đầu tư mở rộng.
Nâng cấp 4 tuyến đường huyết mạch trên địa bàn quận với tổng mức kinh phí để triển khai là khoảng 5.900 tỷ đồng.
Bốn dự án mở rộng đường gồm đường Thống Nhất, đường số 6 và xây mới cầu kết nối qua khu ấp Do đường Nguyễn Văn Khối, đoạn từ đường Thống Nhất đến Lê Văn Thọ và đường Lê Văn Thọ, đoạn từ đường Lê Văn Thọ đến Nguyễn Oanh.
Trong đó, dự án mở rộng đường Thống Nhất dài hơn 2,8 km, mở từ các đoạn từ 4 đến 9 m lên 25 m, ảnh hưởng 826 hộ dân, tổng mức đầu tư khoảng 3.250 tỷ đồng.
Dự án nâng cấp đường số 6 và xây mới cầu nối qua ấp Doi dài hơn 1,1 km, mở rộng từ khoảng 2,5 đến 6 m lên 20 m, tổng mức đầu tư gần 885 tỷ đồng.
Dự án nâng cấp mở rộng đường Nguyễn Văn Khối dài 850 m, rộng 20 m, tổng mức đầu tư hơn 900 tỷ đồng.
Tuyến này nhiều xe lớn nhưng mặt đường nhỏ, không có hệ thống thoát nước.
Cuối cùng là dự án mở rộng đường Lê Đức Thọ, đoạn từ đường Lê Văn Thọ đến Nguyễn Oanh.
Tổng vốn đầu tư phê duyệt năm 2015 là 859 tỷ đồng. Tuy nhiên đến nay, số vốn này không còn phù hợp.
Theo đó, quận Gò Vấp muốn thay đổi quy mô dự án nên tăng tổng mức đầu tư.
Các dự án này dự kiến thực hiện giai đoạn 2025 đến năm 2030.
Hiện nay do ngành chức năng đang thực hiện nạo vét nhiều đoạn kênh rạch, cải thiện môi trường nên Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đề nghị người dân cần chú ý đến điều kiện, địa hình khi điều khiển phương tiện thủy nội địa qua các.
Khu vực thi công hoặc có lộ trình khác thay thế.
Tuyến rạch Xóm Củi Gò Nổi đang thi công nạo vét trục thoát nước rạch Xóm Củi, hạn chế lưu từ ngã ba Kênh Đôi đến rạch Bà Lào.
Từ km 000 đến km 07200, tuyến Rạch Dơi sông Kinh, các phương tiện thủy lưu ý khi lưu thông qua cầu Rạch Dơi.
Tuân thủ hệ thống báo hiệu đường thủy. Tuyến rạch Bến Nghé tại km 02600, tuyến rạch Tắc Rỗ tại km 00.
Tuyến rạch Ông Lớn 2 Phước Kiển Mương Chuối tại km 01.
Đang thi công cống kiểm soát triều.
Đối với kênh Tàu Hủ Lò Gốm đang thi công công trình trạm bơm Phạm Phú Thứ, phường 3, quận 6.
Phương tiện lưu thông qua khu vực bị hạn chế.
Tại Rạch Đĩa, Rạch Rơi, sông Phú Xuân đang thi công cầu Phước Long.
Tại km 03700 đang thi công cống kiểm soát Triệu Phú Xuân.
Tại km 11300, đoạn từ ngã ba Rạch Ông Lớn đến cầu Rạch Đĩa 1 đang cấm luồng.
Tuyến kênh sáng Lý Văn Mạnh, khu vực cầu treo kênh A, cầu Thanh Niên, thi công sửa chữa.
Phương tiện thủy lưu thông trên tuyến bị hạn chế. Tuyến sông Vàm Thuật, Bến Cát, Trường Đai, Tham Lương cấm luồng tại vị trí ngã ba sông Vàm Thuật, sông Sài Gòn.
Phục vụ thi công khu vực cầu tạm An Phú Đông.
Ngoài ra còn một số vị trí khác trên khắp địa bàn thủy nội địa thành phố.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị các tài công thuyền viên chủ động nắm bắt để có lộ trình lưu thông an toàn, ổn định.